Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc ba người lạ mặt xông vào tiệm vàng bạc ở đường Phan Văn Thịnh, thành phố Sơn La.
Để uy hiếp chủ nhà cướp tài sản xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Công an thành phố Sơn La đã xác định được danh tính của ba nghi can trong vụ việc này.
Sự việc xảy ra vào khoảng 7 rưỡi tối qua, ba đối tượng lạ mặt đi trên một xe ô tô.
Đã bất ngờ xông vào công ty trách nhiệm hữu hạn vàng bạc Trường Ký.
Ba nghi phạm dùng vũ khí chuẩn bị sẵn khống chế gia chủ, xong bị chống trả quyết liệt.
Được sự giúp đỡ của hàng xóm và cảnh sát khu vực, hai tên cướp bị khống chế tại chỗ.
Vài giờ sau đó, cảnh sát bắt giữ được người còn lại khi đang chạy trốn cách thành phố Sơn La khoảng 40 cây số.
Công an thành phố Sơn La cho biết, bước đầu xác định ba nghi phạm quê ở tỉnh Phú Thọ.
Trong đó kẻ cầm đầu có tiền án.
Nhóm này đã lên thành phố từ 3 ngày qua để nắm tình hình, theo dõi các cửa hàng vàng bạc.
Tại hiện trường, một bên cửa kính của cửa hàng vỡ vụn do va chạm giữa hai bên.
Ô tô của nhóm này cũng đã bị cảnh sát thu giữ.